Nhiều nơi ở trung tâm thành phố và các quận huyện trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục bị triều cường dâng cao, có nơi cao hơn 0,5 mét.
Vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 13 tháng 9, nước bắt đầu dâng cao.
Tại một số tuyến đường thuộc trung tâm thành phố Cần Thơ, nước ngập sâu.
Có đoạn cao hơn nửa mét, gây khó khăn cho việc lưu thông của người dân.
Được biết đến khoảng 9 giờ nước mới bắt đầu rút xuống.
Hiện trạng này đã liên tục diễn ra từ ngày 9 tháng 9 đến nay.
Còn tại một số quận như Bình Thủy, Vĩnh Thạnh, Phong Điền.
Trong mấy ngày qua cũng bị ảnh hưởng do lũ và chiều cường dâng cao.
Riêng sáng ngày 13 tháng 9, tại huyện Phong Điền có nhiều tuyến đường bị tràn nước.
Nhiều đoạn ngập sâu khiến việc đi lại của người dân và học sinh gặp nhiều khó khăn.
Lãnh đạo huyện cũng chỉ đạo cho là ngành chức năng.
Phòng kinh tế hạ tầng các xã coi như là cũng có cái biện pháp là.
Be đắp phía ngoài lộ, không cho nước tràn vào là lộ.
Để không có nước tràn thì nó không có ngập úng các vườn cây.
Thứ hai là cái việc đi lại của bà con và học sinh cũng rất tiện.
Nó khô ráo, nó không phải ngập mà để khó đi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay mực nước trên sông Tiền tại trạm Tân Châu là 4,08 m.
Dưới báo động 3 là 0,27 m.
Mực nước trên sông Hậu tại Châu Đốc là 3,71 m, trên báo động 2 0,21 m.
Tại các trạm hạ lưu ở mức báo động 2, báo động 3.
có nơi trên báo động ba.
Đến ngày 17 tháng 9, mực nước cao nhất tại Tân Châu ở mức 3,97 m.
dưới báo động 2 ba m.
Tại Châu Đốc ở mức 3,57 m trên báo động 2 07 m.
Tại các trạm hạ lưu sông Kiểu Long xuống dưới mức báo động 1.